Tình hình dịch bệnh bạch hầu đang diễn biến phức tạp ở nước ta và tỉnh Thanh Hóa cũng đang phải đối mặt với nguy cơ dịch bệnh.
Mới đây, thực hiện công điện khẩn của Ủy ban nhân dân tỉnh Thanh Hóa về phòng chống bệnh bạch hầu.
Ngành y tế tỉnh Thanh Hóa đang tích cực triển khai các biện pháp để chủ động kiểm soát, phát hiện.
Ngăn chặn kịp thời dịch bệnh bạch hầu, không để lây lan trên địa bàn tỉnh.
Năm 2019, tỷ lệ tiêm phòng các vaccine phòng chống bệnh bạch hầu đúng độ tuổi trên địa bàn tỉnh Thanh Hóa mới đạt khoảng.
Trong đó có 8 huyện tỷ lệ tiêm phòng bạch hầu dưới 80.
Để chủ động phòng bệnh, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Thanh Hóa đang rà soát đánh giá nguy cơ bệnh bạch hầu.
Tại những vùng có tỷ lệ tiêm chủng thấp, các đối tượng chưa được tiêm chủng đầy đủ để triển khai các kế hoạch tiêm vét.
Tiêm bổ sung, bảo đảm tỷ lệ bao phủ vaccine.
Cũng trong thời gian này, ngành.
Y tế của tỉnh Thanh Hóa sẽ tăng cường phổ biến kiến thức về bệnh bạch hầu.
Tập trung giám sát để sớm phát hiện các ca bệnh, từ đó cách ly.
Điều tra dịch tễ và triển khai có hiệu quả các biện pháp phòng chống dịch bệnh.